Cùng với nâng cao chất lượng khám và điều trị, việc đổi mới phong cách thái độ phục vụ đang được thực hiện tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Người bệnh không chỉ hài lòng mà còn thấy yên tâm khi được điều trị và chăm sóc y tế tại đây.
Là bệnh viện hạng 1 tuyến thành phố với biên chế 550 giường bệnh, nhưng thực tế Bệnh viện Đa khoa Kiến An đã phải kê tới 600 giường.
Tại đây trung bình mỗi ngày bệnh viện đón tiếp trên 600 bệnh nhân đến khám và điều trị nội trú.
Bệnh nhân đến bệnh viện chủ yếu từ các huyện xa, kinh tế còn khó khăn như Vĩnh Bảo, Tiên Lãng, Kiến Thụy, An Lão và quận Kiến An.
Tình trạng quá tải thường xuyên diễn ra tại bệnh viện gây nhiều áp lực cho y bác sĩ và sự mệt mỏi cho bệnh nhân cũng như người nhà bệnh nhân.
Bệnh viện Kiến An cũng song song với nâng cao chất lượng khám và điều trị.
Thì chúng tôi đã rất chú trọng tới quy tắc ứng xử và làm.
Hướng tới sự hài lòng của người bệnh, đặc biệt là thấm nhuần tư tưởng của Bác.
Cũng như là nâng cao tinh thần học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Thực hiện chủ trương của ngành y tế, hơn một năm qua, đội ngũ cán bộ, y bác sĩ và nhân viên bệnh viện đã nỗ lực thực hiện đổi mới phong cách.
Thái độ phục vụ của cán bộ y tế hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Bằng những việc làm cụ thể, thiết thực, một bộ phận chăm sóc khách hàng được thành lập cùng với đội tiếp xúc người bệnh với 31 đoàn viên thanh niên xung kích.
Liên tục từ 7 giờ sáng hàng ngày đã có mặt tại khu khám bệnh, khu viện phí, khu cận lâm sàng.
Khu hồi sức cấp cứu để hướng dẫn, hỗ trợ người bệnh tận tình chú đáo.
Đồng thời lực lượng này cũng phối hợp với phòng công tác xã hội để kết nối bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn với các nhà hảo tâm.
Hàng tuần cung cấp 600 suất cháo và bánh mì miễn phí cho bệnh nhân tại trung tâm thận nhân tạo.
Tim mạch, truyền nhiễm, phát sữa miễn phí tại khoa ngoại u biếu cho các bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo vào thứ ba hàng tuần.

những bệnh nhân xa và đến đây lần đầu tiên thì thường bệnh nhân không biết những quy trình khám bệnh như thế nào
thì bọn cháu sẽ hướng dẫn chỉ dẫn bệnh nhân giúp đỡ bệnh nhân